Bộ Y tế cho biết đến 6 giờ sáng nay ngày 5 tháng 4, Việt Nam chưa ghi nhận thêm ca mắc COVID-19 mới.
Các ca bệnh nặng đã có tiến triển khả quan. Hiện Việt Nam có 240 trường hợp mắc COVID-19.
Trong đó 149 ca từ nước ngoài và 91 ca lây nhiễm thứ phát, 61 ca thuộc ổ dịch nội địa và 90 ca đã được chữa khỏi.
Tổng số người được cách ly là 69.266 người. Tổng số mẫu bệnh phẩm được xét nghiệm bằng PCR ở Hà Nội là 8.886 mẫu.
Và chưa có mẫu nào dương tính với covid mười chín.
Ngay sau khi nhận được thông tin, Đại sứ quán Việt Nam đã phổ biến, làm rõ và hướng dẫn chính sách nói trên của chính phủ Australia.
Tới Hội sinh viên Việt Nam tại Australia, đồng thời phối hợp với Hội người Việt Nam tại Australia.
Động viên tinh thần cộng đồng người Việt Nam tại đây để bà con yên tâm tiếp tục cuộc sống, công việc và học tập tại Australia.
Thực hiện chỉ đạo của Bộ Ngoại giao, Đại sứ quán Việt Nam tại Australia sẽ tiếp tục theo dõi sát tình hình.
Thường xuyên cập nhật các thay đổi chính sách đối với người nước ngoài của chính phủ Australia.
Tình hình sức khỏe của người Việt Nam tại địa bàn và sẵn sàng tiến hành các biện pháp bảo vệ công dân cần thiết.
Bảo đảm quyền và lợi ích hợp pháp của người Việt Nam tại Australia.
Còn tại Mỹ, vì lo ngại dịch bệnh COVID-19 lây lan nhanh, hệ thống nhà tù liên bang Mỹ sẽ phải ưu tiên thả những tù nhân dễ bị tổn thương trong các nhà tù.
Nguyên nhân là vì Cục Nhà tù Liên bang đang phải đối mặt với các tình huống khẩn cấp.
Vì vậy, Bộ Tư pháp Mỹ cho biết cho phép là Cục Nhà tù Liên bang bắt đầu chuyển thêm nhiều tù nhân bị giam giữ trong tù sang việc quản thúc tại gia.
Tuyên bố trên được Bộ trưởng Tư pháp Mỹ William Barr đưa ra sau khi một số tù nhân đã tử vong do nhiễm COVID-19.
Theo Cục Nhà tù Liên bang Mỹ thì đã có 91 tù nhân và 50 nhân viên tại 122 cơ sở giam giữ đã nhiễm COVID-19.
Hồi đầu tuần này, Cục Nhà tù Liên bang Mỹ đã ra lệnh tất cả các nhà tù tiến hành cách ly tù nhân trong vòng 14 ngày.
Tuần trước, Tổng thống Mỹ Donald Trump đã ký dự luật kích thích kinh tế quy mô lớn trị giá 2.000 tỷ đô la Mỹ.
Trong đó có một điều khoản được thiết kế nhằm tạo thuận lợi cho các nhà tù liên bang áp dụng biện pháp quản thúc tại nhà.
Đối với các tù nhân đủ điều kiện nhằm kiểm soát dịch bệnh lây lan.
Trong bối cảnh dịch bệnh COVID-19 tiếp tục hoành hành tại Mỹ, nhiều nhà tang lễ tại nước này đang trong tình trạng quá tải nghiêm trọng.
Vì số người chết liên tục tăng không ngừng.
Đặc biệt là ở thành phố New York.
Tâm điểm của dịch COVID-19 tại Mỹ, tình trạng này ngày càng trở nên tồi tệ hơn do sự thiếu hụt nguồn cung.
Khi mà nhu cầu thì ngày một tăng vọt.
Sự tàn phá của virus SARS-CoV-2 gây bệnh viêm đường hô hấp cấp COVID-19 đang tạo ra gánh nặng cho các dịch vụ tang lễ.
Ở thành phố New York khi số người tử vong vì dịch bệnh này tăng cao kỷ lục trong những ngày gần đây.
Các nhà tổ chức tang lễ cho biết, nhu cầu dành cho dịch vụ này tăng vọt chưa từng thấy.
Trong nhiều thập kỷ qua, trong bối cảnh đã có gần 3.000 trường hợp tử vong vì COVID-19 chỉ tính riêng tại New York.
Các nhà tang lễ đang rơi vào tình thế mắc kẹt.
Giữa một bên là các bệnh viện quá tải muốn giải phóng thi thể bệnh nhân.
Còn bên kia là các lò hỏa táng và nghĩa trang đã kín lịch trong ít nhất 1 đến 2 tuần.
Chúng tôi thực sự đang ở trong tình trạng quá tải suốt nhiều ngày gần đây.
Các bệnh viện không thể giữ những thi thể trong nhà xác nữa vì họ cũng quá tải.
Còn chúng tôi thì cũng đã kín lịch.
Hôm nay chúng tôi đã phải tắt điện thoại vì không thể xử lý bất kỳ cuộc gọi nào nữa.
Nhà hỏa táng tại nghĩa trang Greenwood ở Brooklyn đang phải xử lý khoảng 15 đến 20 thi thể mỗi ngày.
Gần gấp đôi tải trọng thông thường.
Tuy vậy, vẫn là chưa đủ so với nhu cầu hiện tại.
Vì vậy, họ phải thuê thêm các xe đông lạnh để trữ xác.
Nhưng điều này cũng là khó khăn bởi không ai muốn cho thuê xe của mình với mục đích chở thi thể.
Đại dịch COVID-19 được dự báo sẽ.
Còn tiếp tục lan rộng trên khắp nước Mỹ trong những ngày tới.
Và hiện tại, ở New York vẫn chưa đạt đến đỉnh dịch.
Vì vậy, dự báo số người chết vì COVID-19 ở New York còn có thể vượt qua số người chết trong vụ khủng bố 11 tháng 9 tại Mỹ.
Trong khi đó, do ảnh hưởng của dịch bệnh, việc tổ chức và tham gia tang lễ đối với những người thân của nạn nhân cũng bị hạn chế.
Bởi vậy, các nhà tổ chức tang lễ chỉ có thể để người nhà nạn nhân vĩnh biệt người đã khuất qua.